Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng, du khách đến tham quan nghỉ dưỡng tại Đà Lạt, Lâm Đồng trong 3 tháng đầu năm tăng gần 10%.
Và trong đó thì lượng khách quốc tế là hơn 129.000 lượt, tăng 7,5.
Lượng du khách đến Đà Lạt Lâm Đồng tăng do các doanh nghiệp du lịch tiếp tục đầu tư nâng cấp, bổ sung sản phẩm dịch vụ mới.
Nâng cao chất lượng phục vụ, bảo đảm tốt công tác vệ sinh an toàn thực phẩm, xây dựng các chương trình khuyến mãi.
Thực hiện niêm yết công khai và bán đúng giá niêm yết để phục vụ khách du lịch.
Hiện toàn tỉnh Lâm Đồng có 36 khu điểm tham quan du lịch được đầu tư và khai thác kinh doanh.
Với hơn 60 điểm tham quan miễn phí, phục vụ nhu cầu tham quan giải trí của du khách.